Giới chức Libya cho hay ít nhất 150 người đã thiệt mạng trong trận lũ lụt kinh hoàng do ảnh hưởng của cơn bão Daniel vốn can quét các thành phố ở miền đông nước này trong 2 ngày qua.
Nhà chức trách đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp, đóng cửa nhiều trường học, cửa hàng và áp đặt lệnh giới nghiêm.
Chiều ngày 10 tháng 9, bão Daniel đã tấn công miền đông Libya, đặc biệt là tại thành phố Derna, vùng ven biển Kazan, Al-Aqda và cả thành phố Benghazi, gây lũ lụt và mưa xối xả.
Đợt thiên tai cũng gây thiệt hại lớn về vật chất. Nhà chức trách đã tuyên bố Derna là khu vực thảm họa và các đội cứu hộ đang khẩn trương triển khai lực lượng ứng cứu.
Chính phủ Thống nhất Quốc gia Libya đã chỉ thị tất cả các cơ quan nhà nước lập tức khắc phục thiệt hại, phòng chống mưa lũ tại các thành phố miền Đông.
Đại diện của Liên Hợp Quốc tại Libya cũng cho hay đang theo dõi sát sao cơn bão và sẵn sàng hỗ trợ các nỗ lực ứng phó ở cấp quốc gia và địa phương.